Vào chiều qua 13 tháng 10, một trận mưa lớn kéo dài hơn 2 giờ đồng hồ xảy ra đã khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn trung tâm thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng bị ngập nghiêm trọng.
Đặc biệt, mưa lớn đã làm hơn 100 hộ dân bị ngập sâu trong nước từ 0,5 đến 1,5 mét, gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Những tuyến đường bị ách tắc, xe cộ không thể di chuyển, nhiều khu vực bị cô lập.
Tại đường Lê Văn Tám, phường 2 có khoảng 30 nhà dân bị nước nhấn chìm từ 0,8 đến 1,5 mét.
Nhiều tài sản vật dụng sinh hoạt của người dân cũng bị nước nhấn chìm.
Tương tự tại đường Chu Văn An, phường 1, mưa lớn đã khiến nước ngập tràn vào nhà của khoảng 40 hộ dân, gây thiệt hại nặng nề.
Trong khi đó tại phường Lộc Sơn, mưa lớn đã khiến nhà cửa của hơn 30 hộ dân bị ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Khiến nhiều tài sản vật dụng sinh hoạt của bà con trôi lềnh bềnh trong nước.
Hiện tại chính quyền địa phương và các ngành chức năng đang huy động lực lượng giúp người dân khắc phục hậu quả để bà con ổn định cuộc sống.